Cụ thể, nắm chắc tình hình mưa lũ, đảm bảo tốt công tác an ninh trật tự tại cơ sở, không để bị động bất ngờ.
Hướng dẫn phân luồng, cắm biển cảnh báo, phối hợp khắc phục sự cố, đảm bảo giao thông thông suốt an toàn cho người và phương tiện.
Nhất là trên các trục giao thông chính, tại các ngầm tràn, khu vực ngập sâu, nước chảy xiết, khu vực đã xảy ra sạt lở hoặc có nguy cơ xảy ra sạt lở.
Kiểm soát chặt chẽ, kiên quyết không cho người và phương tiện qua lại nếu không đảm bảo an toàn.
Không để xảy ra thiệt hại đáng tiếc về người do bất cẩn, chủ quan.
Bố trí lực lượng, phương tiện tại các khu vực trọng điểm để kịp thời tổ chức cứu hộ cứu nạn khi có tình huống xảy ra.
Thực hiện tốt công tác bốn tại chỗ, chủ động các phương án phòng chống thiên tai, đảm bảo an toàn về tính mạng.
Sức khỏe cho các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ và an toàn trụ sở, tài liệu, trang thiết bị làm việc, các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân.
Chuẩn bị sẵn sàng lương thực, thực phẩm, các trang thiết bị, phương tiện đặc chủng chuyên dùng phục vụ công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Chủ động phối hợp với các lực lượng chức năng trên địa bàn, ra soát, kịp thời phát hiện, sơ tán, di rời ngay người phương tiện ở những khu vực nguy hiểm.
Đặc biệt là tại khu vực bị ngập sâu, ven sông suối, khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở, lũ quét.
Hỗ trợ chỗ ở tạm, lương thực, nhu yếu phẩm cho người dân phải sơ tán, đảm bảo ổn định đời sống cho người dân, khắc phục nhanh hậu quả thiên tai, vệ sinh môi trường, khôi phục các hoạt động sản xuất, sinh hoạt của nhân dân.
Ngay sau khi lũ rút, phối hợp triển khai các biện pháp công tác đảm bảo an toàn hồ đập, thủy điện, công trình có dự án trọng điểm, quan trọng liên quan an ninh quốc gia.
Nhất là các công trình có khả năng tác động ảnh hưởng lớn khi xảy ra sự cố, kịp thời bổ sung các phương án ứng phó trong tình huống khẩn cấp, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Trong sáng nay, nước sông Hương ở Thừa Thiên Huế đang rút sau khi đạt đỉnh. Tuy nhiên, cơ quan chức năng khuyến cáo người dân không được chủ quan vì nguy cơ tái ngập có thể xảy ra.
Ghi nhận sáng nay tại hạ nguồn sông Bồ, ở các xã vùng trũng huyện Quảng Điền, nước lũ cũng đang bắt đầu rút dần.
Tuy nhiên vẫn còn tình trạng ngập lụt ở 11 xã thị trấn. Trên tuyến quốc lộ 1A vẫn còn ngập qua đoạn thành phố Huế, huyện Phú Lộc nhưng có thể lưu thông.
Bến xe trung tâm thành phố cũng đã hoạt động trở lại.
Trước diễn biến phức tạp của thời tiết, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế khuyến cáo người dân không nên hạ đồ đạc xuống vì mực nước có thể lên lại trong ngày hôm nay đến ngày mai, vì mưa to đến rất to được dự báo vẫn tiếp diễn.
Trong khi đó, rạng sáng nay, tại đèo Violac, tuyến quốc lộ 24 từ Quảng Ngãi đi Kon Tum, đoạn qua xã Ba Tiêu, huyện Ba Tơ của tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra sạt lở núi nghiêm trọng.
Đất đá sạt lở đã vùi lấp mặt đường quốc lộ 24 ở hai vị trí km 63 + 350 và km 64 + 400, khiến nhiều phương tiện ô tô bị kẹt lại, không thể lưu thông. Chính quyền địa phương đã tổ chức chốt chặn không.

Và khám xét kiểm tra tại trung tâm này.
Cụ thể, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đối với Nguyễn Sơn Hải.
Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai 6002S và Bùi Trọng Tường, đăng kiểm viên Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai 6001S để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Cơ quan công an cũng khởi tố thêm một bị can khác, tuy nhiên cho tại ngoại để tiếp tục điều tra.
vào tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với ông Dương Việt Hồng.
Giám đốc của ba trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6001S ở thành phố Biên Hòa, 6002S ở thành phố Long Khánh, 6003S ở huyện Định Quán để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng cho biết vừa phối hợp với Công an tỉnh Quảng Trị và các đơn vị nghiệp vụ của Công an thành phố.
Triệt phá chuyên án mua bán trái phép chất ma túy số lượng lớn từ Lào về Đà Nẵng.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Văn Cường, trú tại tỉnh Quảng Nam, là người trực tiếp vận chuyển ma túy về Đà Nẵng.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình, lực lượng công an nghi vấn một nhóm đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào về Đà Nẵng tiêu thụ dưới nhiều hình thức khác nhau nên lập án đấu tranh.
Đến chiều ngày 15 tháng 11, tại khu vực gần bến xe trung tâm thành phố, các trinh sát đã ập vào bắt quả tang đối tượng Cường và hai lốc máy.
Bên trong có khoảng 2 viên thuốc lắc, 1 kg ma túy đá và ketamin cùng một gói heroin.
Tại cơ quan công an, Cường khai nhận vừa vận chuyển thuê số ma túy nói trên về Đà Nẵng cho một người đàn ông Viêng Chăn ở Lào với tiền công là 5 triệu đồng.
Trước đó đối tượng cũng đã thực hiện vận chuyển chót lọt một vụ. Hiện công an thành phố Đà Nẵng đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Điều khiển xe máy trong tình trạng vi phạm nồng độ cồn vượt kịch khung, không hợp tác mà còn lớn tiếng đạp ngã xe mô tô đặc chủng của lực lượng cảnh sát giao thông.
Ngày hôm nay, Công an quận 5 thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Thanh Cường trú tại quận 4 thành phố Hồ Chí Minh để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Tối ngày 8 tháng 11, ông Cường điều khiển xe máy chở theo một người khác lưu thông trên đường An Dương Vương, quận 5.
Phát hiện cả hai có dấu hiệu say xỉn, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông Chợ Lớn, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hồ Chí Minh đã yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên ông Cường không hợp tác, nói lớn tiếng, rượt đánh một chiến sĩ cảnh sát giao thông và dùng chân đạp ngã mô tô đặc chủng.
Nhận được tin báo, công an phường 8 đã có mặt phối hợp đưa ông Cường về trụ sở làm việc, tiến hành đo nồng độ cồn đối với ông Cường cho kết quả vi phạm ở mức 0,711 mg trên một lít khí thở.
Hiện vụ việc đang được công an điều tra xử lý.
Thực hiện cao điểm phòng chống tội phạm tín dụng đen, ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cho biết đã khởi tố bị can và bắt tạm giam 2 tháng đối với Trần Đức Hữu, quê ở Hải Phòng và Nguyễn Thị Thắm, trú tại tỉnh Bình Dương.
Theo điều tra, Hữu kinh doanh quán nhậu trên địa bàn thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Thông qua các mối quan hệ, Hữu và Thắng cho những người đang có nhu cầu vay tiền.
Với hình thức vay trả góp và vay trả lãi theo ngày.
Qua xác minh thu thập tài liệu chứng cứ, cơ quan điều tra xác định hai đối tượng đã cho nhiều người vay tiền với lãi suất từ 28 đến 475% một năm, thu lợi bất chính trên 100 triệu đồng.
Làm việc với cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình. Thưa quý vị.
hữu kinh doanh quán nhậu trên địa bàn thành phố dĩ an tỉnh bình dương
Chức năng cũng rất khó để có thể tiếp cận từ bên ngoài khi mà nước lũ cuồn cuộn đổ về. Thế nhưng mà vượt qua trên tất cả, với tinh thần vì dân, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cùng với chính quyền địa phương đã nỗ lực tiếp cận, tiếp tế nhu yếu phẩm cho người dân.
Gia đình chị Hoàng Thị Lý, trú tổ dân phố An Gia, thị trấn Sịa, huyện Quảng Điền, đã 3 ngày trôi qua bị cô lập hoàn toàn.
Nước lũ bủa vây tứ phía, gia đình chị phải thả lưới, bắt từng con cá để ăn qua ngày.
Trải qua khó khăn chồng chất, chị Lý rất phấn khởi và vui mừng khi được Thành ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ban giám đốc Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đến.
Tận nơi chia sẻ khó khăn.
Cũng trong tình cảnh bị cô lập nhiều ngày, ông Nguyễn Lành, năm nay ngoài 70 tuổi, cũng lâm vào tình cảnh khốn khó.
Một mình ông chăm đứa con bị tai biến.
Mưa lũ, ông không thể nào xoay sở lo toan bữa cơm hàng ngày.
Từng phần quà nhu yếu phẩm được trao đến tận tay ông là cả một niềm vui lớn.
Xã Quảng Phước, Quảng An, Quảng Vinh, thị trấn Xịa, huyện Quảng Điền có hàng trăm ngôi nhà nước ngập sâu.
Cuộc sống nhiều khó khăn, ân cần đến thăm hỏi, chia sẻ khó khăn mà các gia đình hứng chịu trong mưa lũ.
Cùng những món quà của chính quyền địa phương, các chiến sĩ công an sẽ là động lực để bà con vượt qua.
Gian khó, sớm trở lại cuộc sống bình thường. Chúng tôi đang tiếp tục nắm thông tin để bất kể cái hộ nào mà cần có những cái cứu trợ cơ bản về đồ ăn thức uống, về cái hoàn cảnh thì các cấp chính quyền thì vẫn sẵn sàng chuẩn bị sẵn nguồn lực cũng như là phương tiện thiết bị để mà tiếp cận được với bà con, kể cả các cái trường hợp đau.
Đảm bảo anh em là trực chiến 100% ở địa bàn cơ sở để sẵn sàng là hỗ trợ giúp dân di dời ở những cái vùng xung yếu lên vùng cao.
Rồi những cái trường hợp mà dân có ốm đau, bệnh tật hoặc là gặp hoạn nạn thì công an huyện cũng như là công an xã sẵn sàng có lực lượng để mà hỗ trợ giúp dân.
Thăm hỏi và chia sẻ khó khăn của bà con, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế còn yêu cầu lực lượng vũ trang trên địa bàn.
Kịp thời nắm bắt tình hình đời sống và kịp thời hỗ trợ người dân, tuyệt đối không để người dân thiếu đói.
Nước rút đến đâu, huy động lực lượng.
Để giúp dân dọn dẹp nhà cửa, khôi phục sản xuất, sớm ổn định cuộc sống.
Trong phần cuối của bản tin, xin mời quý vị cùng theo dõi những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Trần Huy Hoàng, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại 3/421 tổ 38.
Phường Ngọc Thụy, quận Long Biên, thành phố Hà Nội về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Cũng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Văn Giang.
Tỉnh Hưng Yên là đối tượng Trần Trung Kiên, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại thôn Phú Trạch.
Xã Mễ Sở, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Và đối tượng Hoàng Thị Hồng Anh sinh năm 2004.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đạo Khê, xã Trung Hưng, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Bị phòng cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Hưng Yên.
Ra quyết định truy nã cũng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối của bản tin sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết.